Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính tới sáng nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới và cũng đã bước sang ngày thứ 74 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 355 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 330 ca, chiếm 93%, số ca còn đang điều trị là 25 ca, chiếm 7%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.027 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 84 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.136 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 807 người.